Thưa quý vị, một đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến với quy mô cực lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 cho đến thời điểm bị phát hiện thì số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này lên đến hơn 10.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã huy động trên 250 cán bộ chiến sĩ đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm.
Tại các huyện Sóc Sơn, Mê Linh, thành phố Hà Nội, thị xã Đông Triều, Quảng Yên và huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Kết quả, cơ quan công an đã triệu tập 19 đối tượng, thu giữ 10 xe ô tô, trên 30 điện thoại, máy tính, thẻ ngân hàng.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ và phong tỏa gần 1 tỷ đồng. Đáng chú ý, đã thu giữ hai khẩu súng, 27 viên đạn các loại.
Một dao găm tại địa điểm khám xét thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Các đối tượng sẽ hoạt động theo cái phương thức là phải tín chấp, nghĩa là phải mua điểm ảo ở trong các cái trang mạng này. Đấy, và khi đã mua được điểm ảo thì quy đổi ra 1 đô la trong điểm ảo này sẽ quy ra từ.
Kết quả bước đầu xác định, đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1977 và Vũ Ngọc Thành.
Sinh năm 1976, đều trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ba tài khoản tổng đại lý Supermaster là DTE 359, CA 27, 8QL7.
Qua đấu tranh, các đối tượng trong đường dây này khai nhận tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng 88.
3in 1 bet, Onion 68. Các máy chủ của các trang này đều được đặt ở nước ngoài.
Giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Chúng tổ chức các hình thức đánh bạc trên hai lĩnh vực là thể thao, casino.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 10 tỷ đồng.
Là mình vào các trang mạng rồi là mình quản trắc các trang quản lý, mình cắt ra để mình chia cho khách hàng.
Theo yêu cầu của khách hàng.
Mình quy ước với khách hàng về thanh toán, nếu như hai bên đồng ý với nhau thì là có quy mốc thanh toán theo tuần.
Kết quả xác minh được biết, đường dây tội phạm này chủ yếu hoạt động đánh bạc có tính chất liên kết ổ nhóm.
Núp bóng doanh nghiệp, nhiều đối tượng có tiền án tiền sự về tội đánh bạc, cố ý gây thương tích.
Cá biệt có đối tượng Ngô Văn Huy có đến 6 tiền án tiền sự, Nguyễn Văn Tú có 3 tiền án.
Các đối tượng này thành lập ra một.
Doanh nghiệp đó là công ty nước sạch Ngọc Anh, nhưng thực ra cái việc hoạt động nước sạch thì hầu như là không.
hiện công an tỉnh quảng ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật